Thưa quý vị, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã ra lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với bị can Nguyễn Sơn Lộ, nguyên Viện trưởng Viện Nghiên cứu và Phát triển Sena, trực thuộc Liên hiệp các hội khoa học và Kỹ thuật Việt Nam.
Trước đó, vào ngày 27 tháng 7 năm 2022, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án, quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Sơn Lộ, sinh năm 1948, trú tại quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội, Viện trưởng Viện Nghiên cứu và Phát triển Sena, trực thuộc Liên hiệp các hội khoa học và Kỹ thuật Việt Nam, về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức và cá nhân.
Khi ra quyết định khởi tố bị can, xét tình tiết bị can là người già yếu, đã 74 tuổi, có nơi cư trú, lý lịch rõ ràng, các cơ quan tiến hành tố tụng đã áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú.
Tuy nhiên, trong quá trình điều tra vụ án, bị can Nguyễn Sơn Lộ đã có dấu hiệu tiếp tục phạm tội.
Ngày 2 tháng 2 năm 2023, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã ra lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với bị can này.
Hiện cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang tập trung điều tra thu thập tài liệu chứng cứ về hành vi phạm tội của bị can và các cá nhân có liên quan để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, thời gian gần đây các đối tượng Phun Rô Lưu Vong lại tái diễn những chiêu trò lừa mị các tín đồ để tạo ra các tổ chức phản động đội lốt tôn giáo dưới các tên gọi khác nhau như Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Việt Nam, Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên.
Phóng sự sau đây của chúng tôi.
Sẽ tiếp tục cảnh báo những âm mưu thâm độc và vạch mặt bản chất phản động của cái gọi là Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên.
Đây là khu nhà của anh Ytuet Kaso, tên thường gọi là Amazó, ở Buôn Đung, xã Ea Khan, huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk.
Từ nhiều năm nay, anh vẫn sinh hoạt theo đạo Tin lành thuần túy, hệ phái truyền giảng phúc âm như nhiều người khác trong các buôn làng.
Nhưng mấy tháng gần đây, do nhẹ dạ cả tin.
Mắc mưu kẻ xấu, anh Ytuet Kaso đã bỏ bê việc nhà để đi theo cái gọi là Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên.
Họ dự định là để hội thánh mạnh mẽ, tín đồ mạnh mẽ, rồi sau đó thì họ nói là lật đổ chính quyền thôi, họ nói như vậy.
Theo tôi thì khi họ đưa ra cái hướng kế hoạch đó thì sai, tại vì mình là người tôn giáo, mình là mục sư, Chúa cho mình là người hầu việc Chúa, là mình nếu mà mình có cái tư tưởng như vậy là mình không có đúng.
Cái hướng họ như vậy là tôi không có chấp nhận, cho nên thì tôi cứ ra khỏi Hội Thánh Đấng Christ Tây Nguyên.
Cũng theo lời anh Ytuek Kaso, trong những tháng đó, anh đã bị các đối tượng Phun Rô lưu vong từ bên Mỹ liên lạc về dụ dỗ.
Xúi dục lôi kéo thêm những tín đồ tin lành đang sinh hoạt đạo thuần túy khác tham gia các buổi tập huấn trực tuyến về nhân quyền.
Mà thực chất chính là các buổi huấn luyện cách thức để chống phá Đảng, Nhà nước Việt Nam.
cũng theo lời anh y tuét ca so trong những tháng đó anh đã bị các đối tượng phun rồ lưu vong từ bên mỹ liên lạc về dụ dỗ
thêm những tín đồ tin lành đang sinh hoạt đạo thuần túy khác tham gia các buổi tập huấn trực tuyến về nhân quyền

đề nghị bà con đề nghị các tín đồ những người đứng đầu trong các tôn giáo như mục sư truyền đạo cần phải loạn bỏ ra ngoài xã hội
đối với lực lượng chức năng cần phải đấu tranh xóa bỏ không để tổ chức này tồn tại trong đời sống nhân dân
Đối với lực lượng chức năng cần phải đấu tranh, xóa bỏ, không để cái tổ chức này tồn tại trong đời sống nhân dân.
Từ lâu nay, tại Tây Nguyên, đời sống tự do tôn giáo tín ngưỡng thuần túy luôn được Đảng, Nhà nước, chính quyền các cấp tạo điều kiện hoạt động.
Riêng đối với đạo Tin lành, hiện nhà nước Việt Nam mới công nhận 5 tổ chức gồm Hội Thánh Tin lành Việt Nam, miền Nam.
Hội Thánh Tin Lành Cơ Đốc Phục Lâm, Hội Thánh Tin Lành Trưởng Lão, Hội Thánh Truyền giáo Cơ Đốc và Hội Thánh Tin Lành Liên Hữu Cơ Đốc.
Và đương nhiên, những tổ chức phản động đội lốt tôn giáo dưới các tên gọi.
Như Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Việt Nam và Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên là cần phải loại bỏ, cần phải tẩy chay ra khỏi cộng đồng.
Tiếp tục các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Để điều tra về hành vi tàng trữ và sử dụng trái phép vũ khí quân dụng, Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Đang tạm giữ hình sự ba đối tượng là Nguyễn Hiếu Nghĩa, Phan Thanh Hiếu và Trịnh Minh Trung cùng chú tại tỉnh Đồng Nai.
Do mâu thuẫn qua mạng xã hội, ngày 1 tháng 2, Nghĩa đến nhà anh Đỗ Thanh Sang, chú tại huyện Xuân Lộc.
Dùng súng quân dụng bắn hai phát vào nhà, may mắn là không trúng ai rồi bỏ đi.
Nhận được tin báo, công an huyện Xuân Lộc phối hợp với công an các huyện Long Thành và Cẩm Mỹ tiến hành điều tra.
Và đã bắt được cả ba đối tượng, thu giữ một khẩu súng, bốn viên đạn và hai vỏ đạn.
Qua đấu tranh, Hiếu khai nhận mua khẩu súng trên mạng rồi cho Nghĩa mượn.
Sau khi bắn ở nhà anh Sang, Nghĩa đã đưa súng cho Trung cất giấu. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Còn tại Đắk Lắk, thêm 3 đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh này bắt giữ.
Ba đối tượng này được xác định là có liên quan trong vụ 26 đối tượng mang hung khí đi giải quyết mâu thuẫn.
Đó là Trương Đức Lương, Nguyễn Văn Phúc, Đặng Thanh Phương cùng chú tại huyện Mơ Đrắc, tỉnh Đắk Lắc.
Như vậy, đến nay Công an tỉnh Đắk Lắk đã bắt giữ được 21 trên 26 đối tượng để điều tra về hành vi giết người.
Còn 5 đối tượng còn lại đang tiếp tục được củng cố hồ sơ để xử lý.
Theo kết quả điều tra, do mâu thuẫn từ trước, 26 đối tượng đã mang theo nhiều hung khí đi đánh nhóm của anh Nguyễn Văn Phước, chú tại huyện Mờ Đrắc.
Các đối tượng đã cầm hung khí chém tới tấp khiến hai người trong nhóm của anh Phước bị thương tích nặng với tỷ lệ lần lượt là 26 và 9%.
Cũng mang hung khí đi giải quyết mâu thuẫn, Nguyễn Văn Vũ trú tại thành phố Long Xuyên vừa bị công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang bắt tạm giam.
Trước đó, cơ quan này cũng đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Vũ và Trương Thanh Thọ cùng chú tại địa phương.
Bị can Thọ thì đã bị tạm giam trước đó trong một vụ án khác.
Ngày 1 tháng 7 năm 2022, trong lúc Vũ cùng Thọ và nhóm bạn đang uống nước.
Thì Nguyễn Vi Toàn, bạn cùng nhóm, kể chuyện bị Lê Minh Mẫn, chú tại phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên, nhắn tin hăm dọa nên đã rủ nhóm của Vũ chuẩn bị hung khí đi tìm Mẫn.
Khi gặp Mẫn cùng Nguyễn Hoàng Nhật trú tại địa phương, Vũ cùng Thọ và ba đối tượng đã cầm dao tự chế xông vào đánh Nhật, Mẫn, sau đó lên xe rời khỏi hiện trường.
Hiện công an thành phố Long Xuyên đang tiếp tục điều tra làm rõ các đối tượng liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Với hành vi mua bán trái phép thông tin tài khoản ngân hàng, Hoàng Văn Mạnh, trú tại huyện Hữu Lũng đã bị Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Lạng Sơn khởi tố.
Đồng thời ra quyết định chuyển hồ sơ vụ án đến cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hữu Lũng để điều tra theo thẩm quyền.
Ngày 2 tháng 2, khi Mạnh đang hẹn giao dịch tài khoản ngân hàng cho khách tại ngã tư Sơn Hà, thị trấn Hữu Lũng, huyện Hữu Lũng.
Thì bị lực lượng công an kiểm tra phát hiện, thu giữ trên người Mạnh 27 thẻ ngân hàng mang tên nhiều người khác nhau và 10 sim điện thoại.
Bước đầu Mạnh khai nhận đã mua các tài khoản ngân hàng trên mạng với giá là 800.000 đồng một tài khoản, sau đó bán với giá 1,5 triệu đồng một tài khoản.
Từ tháng 7 năm 2022 cho đến nay, Mạnh đã mua bán trên 3.000 tài khoản ngân hàng và thu lợi trên 100 triệu đồng. Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Đang thực hiện hành vi lục tìm tài sản trong xe ô tô đậu ven đường thuộc địa bàn quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng, một nhóm thanh niên đã bị tổ tuần tra 8394 phường Khuê Mỹ phát hiện bắt giữ.
Đó là Đinh Quang Thư, Lê Nhật Huy, Nguyễn Huy Hoàng, Nguyễn Hoàng Anh Tuấn và Hồ Quốc Khải.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đã thực hiện nhiều vụ trộm cắp tài sản trong xe ô tô của người dân.
Bằng thủ đoạn lân la tìm kiếm những xe ô.
Tô người dân quên kéo kính xe hoặc là kéo nửa vời, cả nhóm đã mở cửa đột nhập vào bên trong lục tìm tài sản.
Trước đó các đối tượng đã trộm cắp tại một ô tô trên đường Tuy Lý Vương lấy được một sợi dây kim loại màu vàng bán được 12 triệu đồng.
Và riêng Thư đã lấy được 10 triệu đồng trên xe ô tô tại đường Nghiêm Xuân Yêm. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.